Ba thành viên do thẩm phán Ngô Tự Học, Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội làm chủ tọa.
Có 12 luật sư tham gia bảo chữa cho các bị cáo tại phiên tòa.
Trả lời thẩm vấn hội đồng xét xử phúc thẩm.
Bị cáo Công thừa nhận hành vi việc ném hai chai bom xăng về phía lực lượng công an đang làm nhiệm vụ.
Nhưng Công cho rằng hành vi bị cáo chỉ liên quan đến chống người thi hành công vụ chứ không phạm tội giết người.
Bị cáo Công cho rằng bị cáo không bàn bạc cũng không giao nhiệm vụ cho ai trong việc chống đối lực lượng công an.
Đồng thời phủ nhận đã thực hiện.
Hành vi liên quan khiến ba đồng chí công an hy sinh.
Về lý do ném bom xăng vào lực lượng làm nhiệm vụ.
Công khai mục đích là để đe dọa.
Sau một hồi loanh quanh giải thích.
Bị cáo Công tỏ ra ăn năn hối cải.
Và thừa nhận hành vi sai phạm của mình.
Bị cáo xin thành khẩn khai báo.
Để mong hội đồng xét xử phúc thẩm.
Cho bị cáo hưởng mức án thấp nhất.
Theo bản án sơ thẩm, trong vụ án giết người.
Và chống người thi hành công vụ.
Xảy ra tại thôn Hoành vào tháng 9 năm hai nghìn.
Bị cáo Công giữ vai trò chủ mưu.
Cầm đầu là người trực tiếp ném bom xăng.
Lựu đạn về phía lực lượng công an.
Bị cáo còn lại cùng thực hiện hành vi.
Đặc biệt nguy hiểm là Bùi Viết Hiểu.
Nguyễn Văn Tuyển, Lê Đình Doanh, Lê Đình Trức.
Và Nguyễn Quốc Tiến.
Ngày mai, phiên tòa tiếp tục diễn ra.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định.
Về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại dự án nhà máy nhiên liệu sinh học.
Ethanol Phú Thọ.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Đã mở lại phiên tòa xét xử vụ án này.
Bị cáo Đinh La Thăng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN.
Trịnh Xuân Thanh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Tổng Giám đốc Tổng Công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Cùng 10 đồng phạm bị đưa ra xét xử.
Trong vụ án này, 12 bị cáo bị đưa ra xét xử.
Với hai tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào năm 2007.
Quá trình triển khai thực hiện dự án xây dựng.
Nhà máy sản xuất ethanol nhiên liệu.
Khu vực phía Bắc.
Tại huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Gọi tắt là dự án Ethanol Phú Thọ.
Mặc dù biết PVC chưa từng thực hiện dự án nào.
Về lĩnh vực ethanol.
Nhưng với vai trò là chủ tịch hội đồng quản trị PVN.
Bị cáo Đinh La Thăng đã định hướng.
Và chỉ đạo việc giao thầu cho PVC.
Theo đề nghị của bị cáo Trịnh Xuân Thanh.
Quá trình thực hiện do liên danh.
Không đủ năng lực.
Nên dự án ethanol Phú Thọ.
Liên tục bị chậm tiến độ.
PVC sau đó cũng có báo cáo thừa nhận.
Không đủ năng lực để thực hiện dự án.
tháng ba năm hai nghìn mười ba
PVC đã đơn phương dừng thi công dự án.
Và chưa có hạng mục nào hoàn thành.
PVC đưa ra lý do dừng dự án.
Là vì đơn vị gặp nhiều khó khăn về tài chính.
Hoàn toàn chưa có kinh nghiệm quản.
và kinh nghiệm của các dự án
Kết nối các giao diện về công nghệ.
Cáo trạng xác định hậu quả từ hành vi.
Làm trái các quy định của các bị cáo.
Trong vụ án đã gây thiệt hại cho công ty.
Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu sinh học dầu khí.
PVB hơn 543 tỷ đồng.
Ngoài ra, Trịnh Xuân Thanh còn bị cáo buộc.
Đã câu kết với Đỗ Văn Hồng.
Tổng giám đốc PVC Kinh Bắc.
Tạm ứng trái quy định trong việc mua.
m hai đất tại thị trấn Tam Đảo.
Hưởng lợi 3 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 4 ngày.
Cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an thành phố Vĩnh Long.
Tỉnh Vĩnh Long ngày hôm nay đã tống đạt quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Phước Lộc.
Trú tại huyện Long Hồ về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào ngày 2 tháng 10 năm 2019.
Trong lúc nhậu giữa Lộc và nhóm bạn.
Của anh Nguyễn Hoài Nam.
Chú tại huyện Long Hồ và Nguyễn Huỳnh.
chú tại tỉnh Đồng Tháp có xảy ra mâu thuẫn.
Dẫn đến đánh nhau.
Nguyên nhân là do trước đó khi xem đá gà.
Thì hai bên có lời qua tiếng lại.
Sau đó Lộc đã tìm một con dao.
Rồi đâm nhiều nhát vào hai người can ngăn.
Là anh Huỳnh và anh Nam.
Rồi rời khỏi hiện trường.
Hai nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu.
Anh Nam bị thương tích 32.
Còn anh Huỳnh 4%.
Hiện công an thành phố Vĩnh Long đang hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Một vụ nổ khí ga trong nhà đã xảy ra.
Vào sáng sớm ngày hôm nay.
Tại phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Vụ việc khiến một phụ nữ bị bỏng nặng.
Vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng nay.
Chị Nguyễn Hồng Minh nghe thấy.
Tiếng xỉ ga nên bật công tắc đèn điện.
Để kiểm tra, tuy nhiên quá trình bật công tắc.
Tia lửa điện đã đánh lửa.
Khiến khí ga tích tụ trong nhà phát nổ.
Hậu quả chị Ninh bị bỏng nặng.
Nhiều đồ đạc trong nhà bị vỡ.
Hư hỏng nặng, mảnh kính vỡ bay xa.
Gần 20 mét. Ngay sau khi nhận được.
Tin báo, lực lượng công an đã có mặt.
Cùng người dân trợ giúp đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Hiện vụ việc đang được điều tra.
Đại dịch COVID-19 lây lan.
Trên toàn cầu ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến sức khỏe, đời sống của người dân.
Và các nền kinh tế. Giới chức y tế khuyến cáo.
Tiêm phòng vaccine ngừa covid mười chín.
Là biện pháp quan trọng, hiệu quả.
Chủ động và không thể thiếu.
Trong tiến trình này để phòng chống.
Ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Và sáng nay ngày 8 tháng 3.
Chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Phối hợp với hệ thống tiêm chủng VNVC.
Đã bắt đầu thực hiện tiêm chủng vaccine.
Phòng covid mười chín tại bệnh viện.
Bệnh nhiệt đới Trung ương, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Hải Dương.
Với những mũi tiêm đầu tiên.

Điểm tiêm, bệnh viện.
Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Những mũi vaccine ngừa COVID-19 đầu tiên.
Đã được tiêm cho các cán bộ.
Y bác sĩ trực tiếp tham gia chống dịch.
Để bảo đảm an toàn.
Những người tiêm vaccine đều được.
Sàng lọc kỹ càng và hướng dẫn.
Theo dõi 30 phút tại điểm tiêm chủng.
Là những người được tiêm phòng đầu tiên.
Họ cũng có những cảm xúc đặc biệt.
Sau 30 phút theo dõi.
Tại chỗ bàn tiêm thì hiện nay là.
Sức khỏe ổn định và đã được đi lên.
Trên theo dõi tiếp.
Chúng tôi sẽ trở lại công việc bình thường thôi.
Vì cũng không có gì cả như là tiêm những cái mũi.
Với hiểu biết về vaccine và với kinh nghiệm.
Đây thì rất nhiều năm đấy rồi thì chúng thấy.
Hoàn toàn là tin tưởng và yên tâm về cái việc.
Tiêm chủng vaccine.
Vaccine phòng COVID-19 sử dụng.
Trong đợt tiêm đầu tiên này là vaccine.
Một trong ba vaccine được tổ chức.
Y tế Thế giới WHO thông qua.
Chấp thuận sử dụng trong trường hợp khẩn cấp.
Và được sử dụng tại hơn 50 quốc gia.
và vùng lãnh thổ.
Với vaccine phòng COVID-19 của AstraZeneca.
Sử dụng lần này.
Mỗi người trên 18 tuổi sẽ được tiêm.
Mũi thứ hai cách mũi thứ nhất 12 tuần.
Với liều lượng 0,5 ml tiêm bắp.
Vaccine này được đặt hàng từ các quốc gia.
Được phê duyệt.
Đáp ứng yêu cầu của Tổ chức Y tế Thế giới.
Có thể an toàn cho chiến dịch tiêm vaccine phòng.
Là công cụ an toàn ưu tiên.
Cho những nhân viên y tế.
Tôi nghĩ đó là tín hiệu tốt đẹp.
Để tiếp tục triển khai trong thời gian tới.
Vaccine phòng COVID-19 của AstraZeneca.
Sử dụng lần này là vaccine mới.
Vì vậy, ngành y tế các cấp.
Đã chuẩn bị tốt nhất.
Cho tình huống có thể xảy ra.
Tại các điểm tiêm.
Công tác chuẩn bị đã được thực hiện chú đáo.
Hộp chống sốc được trang bị đầy đủ.
Để xử lý kịp thời.
Người tiêm được theo dõi.
Tại chỗ trong vòng nửa giờ.
Để xem xét.
Có những phản ứng cấp.
Sau đó sẽ được đưa vào.
Các bệnh phòng.
Để mà tiếp tục theo dõi.
Đánh giá trong vòng 24 giờ.
Nếu an toàn thì mới vậy.
Có thể về.
Và cũng được tiếp tục.
Theo hướng dẫn.
Theo Bộ Y tế.
Ba tỉnh thành phố đang có dịch.
Sẽ được triển khai tiêm vaccine covid mười chín.
Gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Ninh, Hải Dương.
Hải Phòng, Bắc Ninh, Bắc Giang.
Hưng Yên, Hòa Bình, Gia Lai.
Bình Dương, Điện Biên và Hà Giang.
Thời gian triển khai.
Từ tháng 3 đến tháng 4 năm 2021.
Các đợt tiêm chủng tiếp theo.
Sẽ được triển khai.
Căn cứ theo tiến độ cung ứng vaccine thực tế.
Bộ Y tế sẽ hướng dẫn cụ thể.
Theo từng đợt.
Là một trong những địa phương đầu tiên.
Được tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Sáng nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID mười chín.
Tỉnh Hải Dương đã phối hợp với Bộ Y tế.
Tổ chức lễ phát động chiến dịch.
Tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Trên địa bàn tỉnh.
Phát biểu tại lễ phát động.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên.
Đánh giá cao công tác chuẩn bị cho đợt tiêm chủng.
Vaccine covid mười chín đầu tiên tại Hải Dương.
Đồng thời đề nghị tỉnh.
Ra soát đối tượng được tiêm chủng.
Trong đợt đầu tiên.
Được phân bổ theo đúng nghị quyết 21 của Chính phủ.
Đối với các điểm tiêm chủng.
Phải tuân thủ nghiêm biện pháp phòng chống dịch.
Và chất thải sau khi tiêm chủng.
Phải được xử lý như rác thải nguy hại.
Ngay sau lễ phát động, lãnh đạo Bộ Y tế.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đã kiểm tra thực tế quá trình tiêm chủng vaccine.
Tại trung tâm y tế thành phố Hải Dương.
Và trung tâm y tế huyện Kim Thành.
Trong sáng nay, Trung tâm Y tế thành phố Hải Dương.
Và trung tâm y tế huyện Kim Thành.
Tiến hành tiêm vaccine covid mười chín.
Cho 130 người.
Là cán bộ, nhân viên y tế, sinh viên tình nguyện.
Đang trực tiếp điều trị.
Tiếp xúc với bệnh nhân covid mười chín.
Đến trưa nay, sức khỏe.
Tất cả các trường hợp được tiêm vaccine đều ổn định.
Không có dấu hiệu bất thường.
Sau khi tiêm thí điểm.
Tại thành phố Hải Dương và huyện Kim Thành.
Tỉnh Hải Dương sẽ đánh giá rút kinh nghiệm.
Để triển khai đợt tiêm một.
Cho các nhóm đối tượng ưu tiên.
Đồng thời quán triệt đúng tinh thần chỉ đạo.
Của Thủ tướng Chính phủ là 5K cộng vaccine.
Không vì tiêm vaccine mà lơ là.
Phòng chống dịch.
Đợt này Hải Dương được phân bổ.
Liều vaccine covid mười chín.
Vừa rồi là một số nội dung.
Đáng chú ý chúng tôi vừa cập nhật.
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn đến với trường quay phía Nam.
Theo dõi bản tin Nhịp sống 24 trên.
Đà Duy xin kính chào tất cả quý vị.
Thưa quý vị, liên quan đến các sai phạm.
Trong vụ án xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Sakri, cựu phó chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Trần Vĩnh Tuyến.
Liên tiếp có sự thay đổi.
Đầy mâu thuẫn trong lời khai với cơ quan điều tra.
Theo cơ quan điều tra lúc đầu.
Ông Trần Vĩnh Tuyến thừa nhận hành vi vi phạm.
Nhưng không thừa nhận động cơ tư lợi.
Và khai rằng nguyên nhân vi phạm pháp luật một phần.
Do nể nang ông Lê Tấn Hùng.
Là em trai nguyên bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Tuy nhiên đến hôm nay ngày 8 tháng 3.
Khi cơ quan điều tra Bộ Công an đề nghị truy tố 16 bị can.
Trong vụ án xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Trách nhiệm hữu hạng một thành viên Sagri.
Thì nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm này.
Lại đổ lỗi do tin tưởng cấp dưới tham mưu.
Nên mới ký chấp thuận chuyển nhượng dự án khu nhà ở.
Tại quận 9 gây thiệt hại 672 tỷ đồng.
Sau khi bị phát hiện sai phạm.
vào tháng năm năm hai nghìn mười chín
Ông Lê Tấn Hùng và đại diện Tổng công ty Phong Phú.
Ký biên bản thống nhất hủy hợp đồng.
Chuyển nhượng toàn bộ dự án trên.
Một tháng sau đó, ông Trần Vĩnh Tuyến.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Ký quyết định thành lập tổ công tác hướng dẫn Sagri.
Hủy hợp đồng chuyển nhượng dự án.
Tuy nhiên, trong thời gian nhận chuyển nhượng.
Tổng công ty Phong Phú đã bán đi nhiều đất nền trong dự án.
Ngày 8 tháng 3, Công an tỉnh Tiền Giang cho biết.
Đã lập hồ sơ điều tra đối với 42 người.
Để làm rõ về hành vi đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc với quy mô lớn.
Lúc 14 h 30 phút ngày 7 tháng 3.
Lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp đồn biên phòng Kiện Phước.
Phá tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại ấp khu phố 1 thị trấn Vàm Láng.
Huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Khi phát hiện lực lượng công an.
Các đối tượng tham gia đánh bạc đã bỏ chạy.
Lực lượng làm nhiệm vụ truy bắt và tạm giữ 42 đối tượng có liên quan.
Hơn 200 triệu đồng.
Bốn xe mô tô, 12 con gà, 29 điện thoại di động.
Và một số vật dụng có liên quan.
Qua điều tra ban đầu.
Tụ điểm cờ bạc này do hai đối tượng cư trú trên địa bàn.
Thị xã Gò Công tổ chức.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã bàn giao các đối tượng.
Cùng tan vật cho công an huyện Gò Công Đông.
Tiếp tục điều tra phân loại.
Làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng có liên quan.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo sẽ là thông tin liên quan đến.
Sự cố gối cầu bị rơi.
Và xê dịch tại tuyến metro số 1.
Bến Thành, Suối Tiên của thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ có đơn vị tư vấn độc lập thứ ba.
Vào cuộc điều tra, đánh giá sự cố.
Để công trình đi vào sử dụng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Vừa qua, Ban quản lý đường sắt đô thị.
Thành phố Hồ Chí Minh có báo cáo.
Gửi Ủy ban nhân dân thành phố.
Tiến độ rà soát nguyên nhân vụ gối cầu bị rơi.
Và xê dịch trên gói thầu CP2.
Thuộc tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên.
Sau 4 tháng xảy ra sự cố.
Vẫn chưa bố trí đủ nhân sự để giải quyết sự việc.
Theo yêu cầu của chủ đầu tư.
Qua làm việc, tổng thầu thừa nhận.
Việc chế tạo các gối cầu có dung sai không đạt yêu cầu.
Dẫn đến việc gối cầu được chế tạo lắp đặt đại trà.
Không đủ yêu cầu theo thiết kế đã được phê duyệt.
Sau khi xảy ra sự cố.
Gói thầu đã được rà soát xử lý.
Về đề xuất và hướng xử lý.
Ban quản lý đường sắt đô thị tp hcm.
Sẽ mời một đơn vị tư vấn độc lập thứ ba.
Nhằm đánh giá gối cao su sử dụng cho gói thầu.
Bị mất ổn định, rơi khỏi đá kêu gối.
Sau khi tổng thầu trình nộp báo cáo nguyên nhân.
Và đề xuất khắc phục, ban quản lý đường sắt đô thị.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ xem xét xử lý.
Nhằm đảm bảo chất lượng công trình.
Thưa quý vị, những mũi tiêm vaccine Covid đầu tiên.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã được thực hiện.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới thành phố vào sáng nay.
Ngày 8 tháng 3. Và sau đây là ghi nhận.
Của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dưới sự giám sát của đoàn của Bộ Y tế.
Do Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn dẫn đầu.
Những liều vaccine đầu tiên đã được tiêm.
Cho các đối tượng ưu tiên tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Thành phố Hồ Chí Minh. Người được tiêm chủng sẽ được.
Quản lý theo dõi bằng hồ sơ sức khỏe điện tử.
Có chứng nhận điện tử đã được tiêm vaccine.
Đây được coi là bước ngoặt quan trọng.
Trong trận chiến chống đại dịch Covid-19 của Việt Nam.
Khi chúng ta đã có một trong những vũ khí.
Chống dịch đặc hiệu.
Đây là một trong những cái điều rất là.
Vinh dự và là một cái niềm hạnh phúc.
Cho tất cả các nhân viên của bệnh viện.
Chúng tôi là những chiến binh.
Ở tuyến cuối điều trị Covid ở.
Thành phố Hồ Chí Minh và khu vực phía Nam.
Và hôm nay.
Chúng tôi được trang bị thêm.
Một cái áo giáp.
Là áo giáp sinh học.
Để ngăn ngừa sự lây nhiễm của Covid.
Dĩ nhiên rằng áo giáp sinh học thì.
Có thể bảo vệ ngăn ngừa.
Nhưng mà cũng không phải hoàn toàn.
Và do đó thì những cái biện pháp.
Phòng ngừa lây nhiễm chuẩn của ngành y.
Thì vẫn được chúng tôi thực hiện nghiêm túc.
Thì hy vọng rằng.
Sau khi mà thực hiện.
Hoàn tất quá trình.
Thì nhân viên y tế chúng tôi.
Sẽ có được cái miễn dịch.
Để bảo vệ ngăn ngừa giảm.
Cái lây nhiễm Covid.
chín trăm linh liều vaccine covid mười chín
Sử dụng trong đợt tiêm đầu tiên.
của bệnh viện bệnh nhiệt đới
Thành phố Hồ Chí Minh là vaccine của hãng dược.
Một trong ba vaccine đã được.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Thông qua chấp thuận sử dụng.
Trong trường hợp khẩn cấp.
Và được sử dụng tại hơn 50 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ.
Vaccine được bảo quản trong dây chuyền lạnh.
Từ 2 đến 8 độ C.
Và được giám sát chặt chẽ.
Đảm bảo chất lượng.
Sẵn sàng đưa vào sử dụng.
Tất cả các công tác.
Để đảm bảo an toàn nhất.
Từ khâu vận chuyển, lưu trữ, bảo quản.
Phân phối vaccine.
Tại trong nội bộ bệnh viện.
Đều phải theo đúng quy trình.
Vấn đề thứ hai là kỹ thuật tiêm.
Đã được các em điều dưỡng tuân thủ.
Hết sức là tốt.
Và đồng thời là cái công tác theo dõi.
Chăm sóc sau khi tiêm chủng.
Để có thể tránh những cái phản ứng có hại của thuốc.
Cũng đã được quán triệt.
Đến lãnh đạo bệnh viện.
Và chúng tôi cũng đã yêu cầu.
Lãnh đạo Bệnh viện Bệnh Nhiệt đới.
Là phải tổ chức đảm bảo.
Một cách hiệu quả, an toàn nhất.
Tại điểm tiêm được bố trí.
Khâu tiêm chủng theo quy tắc một chiều.
Áp dụng quy trình sàng lọc phân luồn.
Ngay từ khâu đón tiếp.
Đảm bảo giãn cách thực hiện khám sàng lọc.
Và khai thác thông tin dịch tễ trước tiêm chủng.
Ngoài ra còn có khu vực theo dõi.
Và xử trí phản ứng sau tiêm.
Với đầy đủ trang thiết bị.
Theo tiêu chuẩn của cơ quan y tế.
Người đầu tiên được tiêm phòng vaccine.
Là nữ bác sĩ đã từng điều trị cho bệnh nhân 91.
Người Anh trước đây.
Ngày hôm qua thì lúc mà nghe tin.
Mình được tiêm vaccine.
Thì tôi có một cái giấc mơ rất là lạ là.
Tôi nằm mơ thấy là cả gia đình tôi.
Đều được tiêm hết.
Và cả gia đình cùng nhau đi du lịch.
Và ở đó là toàn dân mình đều được tiêm hết.
Xét về đóng góp thì đóng góp của tôi.
So với lại các anh các chị khác.
Các bạn khác thì nó rất là nhỏ nhoi.
Nên tôi cảm thấy rất là bất ngờ.
Nhưng bên cạnh đó thì tôi thấy rất là vinh dự.
Vinh dự tại mình được các thầy cô.
Ưu ái nhiều tới như vậy.
Đối với tôi thì nó cũng giống như là.
Một cái món quà 8 tháng 3.
Rất là ý nghĩa, rất là đặc biệt vậy đó.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện không có ổ dịch trong cộng đồng.
Nên không xác định địa bàn ưu tiên tiêm chủng.
chiến dịch tiêm vaccine covid mười chín
đợt một tại thành phố Hồ Chí Minh.
Được thực hiện tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Thành phố Hồ Chí Minh với 900 liều.
Bệnh viện Dã chiến Củ Chi là 150 liều.
Và HCDC là 8 liều.
chính giám đối tượng được ưu tiên trong đợt này
Được tiêm vaccine covid mười chín với 44.175 người.
Thưa quý vị, để tạo sự thuận lợi.
Cho cá nhân tổ chức trong việc giải quyết.
Thủ tục hành chính, giảm dần việc trực tiếp.
Nộp và nhận kết quả.
Tại bộ phận một cửa.
Sáng ngày 8 tháng 3, Ủy ban Nhân dân quận
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ công bố.
Vận hành hệ thống tiếp nhận và trả hồ sơ.
Tự động 24/7.
Thông qua trụ tiếp nhận trả hồ sơ tự động.
Được đặt trước bộ phận tiếp nhận.
Và trả kết quả ở trụ sở.
Ủy ban Nhân dân quận 6.
Hệ thống tiếp nhận và trả hồ sơ tự động.
24 trên 7 của Ủy ban nhân dân quận 6.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đưa vào vận hành sẽ tạo sự thuận lợi.
cho cá nhân tổ chức trong việc giải quyết
Thủ tục hành chính, giảm dần việc trực tiếp nộp.
Và nhận kết quả tại bộ phận một cửa.
Hệ thống cung cấp 5 thủ tục hành chính.
Gồm đăng ký thành lập hộ kinh doanh.
Cấp lại giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Tạm dừng hoạt động hộ kinh doanh.
Cấp lại giấy phép xây dựng.
Cung cấp thông tin quy hoạch xây dựng.
Bên cạnh đó, hệ thống cũng có chức năng.
Cả 8 thủ tục hành chính mức độ 3 không thu phí.
Tại máy, gồm thủ tục chấm dứt hoạt động kinh doanh.
Thủ tục đăng ký nội dung lao động.
Thủ tục gửi thỏa ước lao động tập thể.
Gia hạn cấp phép đào đường vỉa hè.
Cấp giấy phép tạm dừng sử dụng vỉa hè.
Xác định nhà không thuộc diện nhà nước quản lý.
Thẩm định bản vẽ hiện trạng nhà ở.
Ủy ban nhân dân quận 6 sẽ tiếp tục rà soát.
Đánh giá tính hiệu quả hoạt động của hệ thống.
Và nghiên cứu triển khai đầu tư nâng cấp giai đoạn hai.
Theo hướng tăng khoảng 20%.
Trong 176 thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền giải quyết của quận.
Cũng như bổ sung một số chức năng dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 3 và 4.
Để đáp ứng nhu cầu của người dân tổ chức.
Quý vị thân mến, có thể nói là nhờ có chính sách.
Thu hút giáo viên mầm non và hỗ trợ nhân viên nuôi dưỡng.
Đã giúp cho đội ngũ giáo viên có thời gian.
Nghiên cứu tài liệu chuyên môn.
Cũng như là thiết kế các hoạt động giáo dục sáng tạo.
Tuy nhiên, trên thực tế thì mức lương giáo viên hợp đồng.
Và chi hỗ trợ nhân viên nuôi dưỡng.
Từ ngân sách Thành phố Hồ Chí Minh.
Là chưa phù hợp với tình hình thực tế hiện nay.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
tính đến năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Ngành học mầm non thành phố đã có 10.716 giáo viên.
Trên mỗi 5.127 nhóm lớp.
Tức bình quân 2,7 giáo viên mỗi nhóm lớp.
Tuy về cơ bản đã đáp ứng được nhu cầu.
Hai giáo viên mỗi nhóm lớp.
Và tăng nhiều so với giai đoạn trước.
Chỉ 1,8 giáo viên mỗi nhóm lớp.
Nhưng vẫn chưa đảm bảo đủ theo quy định.
Việc hợp đồng nhân viên nuôi dưỡng.
Của các cơ sở giáo dục mầm non công lập.
Còn ít so với tổng số nhóm lớp.
Do lương giáo viên hợp đồng chỉ là 3.750.000 đồng.
Mỗi người mỗi tháng.
Và chi hỗ trợ nhân viên nuôi dưỡng.
Là 1 triệu đồng mỗi tháng từ ngân sách thành phố.
Mức lương này chưa phù hợp với tình hình thực tế hiện nay.
Chưa phù hợp với quy định của Bộ luật Lao động.
Về mức lương tối thiểu vùng.
Vì vậy, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét.
Trình Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố.
Về việc cho phép áp dụng trình tự thủ tục rút gọn.
Để xây dựng ban hành nghị quyết sửa đổi.
Một số điều trong nghị quyết của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Về chính sách thu hút giáo viên mầm non trên địa bàn.
Theo đó, đề xuất với mong muốn.
Tiếp tục thực hiện chính sách hợp đồng nhân viên nuôi dưỡng.
Nâng mức hỗ trợ cho nhân viên nuôi dưỡng.
Bằng 50% mức lương tối thiểu vùng.
Phần còn lại thực hiện từ nguồn xã hội hóa.
Quý vị thân mến.
Trong 35 năm với 8 nhiệm kỳ.
Song hành cùng với Hội Nhà văn Thành phố Hồ Chí Minh.
Ban nhà văn nữ luôn đi đầu.
Về các quy mô.
Cũng như là các cây viết nữ.
Tham gia vào hoạt động kích thích sáng tạo.
Chào mừng Ngày Quốc tế Phụ nữ ngày 8 tháng 3.
Sáng nay, Ban Nhà văn nữ.
Đã giới thiệu thành viên.
Của nhiệm kỳ 5 năm tới.
Cũng như là định hướng để cho ra đời.
Nhiều tác phẩm hay về hình tượng phụ nữ.
Trong xã hội hiện đại.
Trong sáng nay, 8 cây viết nữ.
Có nhiều dấu ấn trên văn đàn.
Là nhà thơ Lê Tú Lệ, nhà văn Trầm Hương.
Nhà thơ Nguyễn Bính Hồng, nhà thơ Đặng Nguyệt Anh.
Nhà thơ Trương Nam Hương.
Nhà thơ Hồ Đắc Thiếu Anh.
Nhà thơ Tôn Nữ Thu Thủy, nhà văn Võ Thu Hương.
Và nhà văn Trần Thị Thắng.
Cùng nhau chia sẻ về các tác phẩm về hình tượng người mẹ.
Trong buổi giao lưu chủ đề.
Mẹ là nguồn cội.
Đây là một trong những hoạt động văn hóa điểm nhấn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Do ban nhà văn nữ thành phố tổ chức.
Để chào mừng Ngày Quốc tế Phụ nữ hàng năm.
Vừa đem đến nhiều góc nhìn về hình tượng phụ nữ.
Trong văn chương, vừa kết nối cộng đồng sáng tác.
Là nữ giới, bất kể độ tuổi.
Là tạo điều kiện cho chị em.
Là phát huy được nghề nghiệp.
Được những cái trang viết của mình.
Thì ban nhà văn nữ.
Luôn luôn chăm sóc về vấn đề.
Đời sống tinh thần cho các chị em.
Và chúng tôi huy động các chị em.
Đến để cổ vũ rồi để mua ủng hộ.
Thậm chí là xuống cả Biên Hòa.
Xuống cả Xuân Lộc.
Để tổ chức ra mắt sách cho các chị em nữ.
Tuy nhiên thì người phụ nữ hôm nay họ rất năng động.
Họ có mặt trong tất cả những lĩnh vực.
Đời sống xã hội và viết cũng thế.
Đó là những cây bút viết nữ mà có thể gọi là rất xông xáo.
Hết sức là nhiệt tình.
Nhưng mà đồng thời cũng hết sức hiện đại.
Và mới mẻ trong cách nghĩ.
Những tác phẩm của họ cũng đã được xã hội đón nhận. Và.
Và tôn vinh.
Đấy là một cái điểm sáng.
Như là một điều tất nhiên.
Của con người trong xã hội hiện đại hôm nay.
Trọng tâm hoạt động của ban nhà văn nữ.
Trực thuộc Hội Nhà văn tp hcm.
Nhiệm kỳ này tiếp tục hướng đến khai thác.
Các góc nhìn mới mẻ về hình tượng phụ nữ.
Do các cây viết nữ tiếp cận.
Thông qua trại sáng tác và nhiều đợt gặp gỡ.
Giao lưu với học sinh sinh viên.
Ban nhà văn nữ kỳ vọng thông qua văn chương.
Đem lại nhiều câu chuyện nhân văn truyền cảm hứng sống.
Của phụ nữ hiện đại đến công chúng.
Từng bước thoát khỏi định kiến.
Ràng buộc phân biệt giới vẫn len lỏi.
Trong xã hội hôm nay.